Dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.

Tiền 1.600.000 đồng. Khi mà hai mẹ con đang di chuyển gần về tới nhà thì bị hai đối tượng đó giật, thì em la lên thì những cái đối tượng đó đó xịt hơi cay vào mẹ con em.
Thì em lấy tay em chùi đi và em chạy theo.
Em chạy theo, em vừa chạy vừa la.
Tới cái hút bệnh viện 30 tháng 4 thì em có gặp cái anh hàng xóm gần nhà.
Thì em mới chi hô lên là em nói với anh đó là em bị giật túi rồi anh chạy tiếp em.
Là ảnh chạy cùng với em là trên đoạn đường đó.
Vào cuộc điều tra.
Ngay trong tối cùng ngày, lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Mỹ Xuyên phát hiện.
Giữ khẩn cấp Châu Phúc Thịnh, sinh năm 2006, trú tại xã Thuận Hưng, huyện Tú Mỹ, tỉnh Sóc Trăng.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mỹ Xuyên tiếp tục bắt giữ đối tượng Trần Lộng, sinh năm 2000.
năm và triệu tập đối tượng Thạch Thanh Quý, sinh năm 2008, cùng trú tại thành phố Sóc Trăng.
Để điều tra làm rõ hành vi cướp giật và trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận trực tiếp thực hiện vụ cướp giật tài sản vào tối ngày 11 tháng 10 tại thị trấn Mỹ Xuyên.
Ngoài vụ cướp giật trên, ba đối tượng còn khai nhận.
Từ khoảng tháng 5 năm 2022 đến nay, các đối tượng đã liên tiếp thực hiện 14 vụ cướp giật.
Vụ trộm cắp xe máy tại địa bàn thành phố Sóc Trăng, huyện Mỹ Xuyên, huyện Châu Thành và một số địa phương lân cận.
Phương thức thủ đoạn của các đối tượng là đi xe máy trên các tuyến đường.
Khi phát hiện người đi đường, đặc biệt là phụ nữ.
Có mang theo túi sách hoặc điện thoại di động thì bám theo rồi ra tay cướp giật tài sản.
Khi bị hại chống trả hoặc truy đuổi thì các đối tượng dùng súng bắn đạn bi.
dao lê để uy hiếp, xịt hơi cay để chống trả và tẩu thoát.

Thịnh mới xịt hơi cay, em mới chạy qua tiệm bán tiệm Thái Ngân bán điện thoại.
Theo thống kê từ đầu năm 2022 đến nay, trên địa bàn tỉnh đã xảy ra 21 vụ cướp giật tài sản.
Những vụ cướp giật diễn ra ở nhiều thời điểm khác nhau.
Hành vi của đối tượng rất manh động, gây nguy hiểm cho tính mạng của bị hại.
Đã có trường hợp bị té xe, chấn thương nặng, đối tượng bị cướp giật thì cũng rất đa dạng.
Bên cạnh đó, một số vụ án đã diễn ra cho thấy ý thức cảnh giác của người dân.
Trong tự phòng, tự quản, tự bảo vệ tài sản cá nhân vẫn còn thấp. Như cái quy luật hoạt động hàng năm nó thì lợi dụng cái thời điểm lễ hội là nơi cái tập trung đông người thì các đối tượng này sẽ gia tăng các hoạt động để cướp giật tài sản. Để chủ động xử lý các đối tượng này thì công an tỉnh cũng đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Sách và tổ chức quản lý chặt chẽ các nhóm đối tượng có cái biểu hiện nghi vấn là hoạt động là cướp giật tài sản.
Nhất là các hoạt động cướp giật tài sản ở trên các tuyến giao thông.
Các nhóm đối tượng hoạt động nhắm vào cái nhóm bị hại là phụ nữ, là người già, là trẻ em.
Bên cạnh công tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm cướp giật tài sản của lực lượng công an.
Mỗi người dân cũng cần phải tự nâng cao ý thức trong việc phòng ngừa, bảo vệ tài sản.
Tránh tạo điều kiện thuận lợi để các đối tượng thực hiện hành vi.
Phạm tội. Khi có vụ việc xảy ra, người dân nên lưu ý đặc điểm nhận dạng của đối tượng.
Và nhanh chóng đến trình báo công an gần nhất để lực lượng chức năng kịp thời điều tra.
Xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Bình phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Vừa triệt phá thành công chuyên án đánh bạc qua mạng quy mô lớn.
Triệu tập đấu tranh và khám xét khẩn cấp chỗ ở đối với 24 đối tượng hoạt động đánh bạc.
Tạm giữ hình sự 14 đối tượng.
Trước đó vào ngày 9 tháng 10, lực lượng phối hợp đã chia thành 14 tổ công tác.
Với khoảng hơn 150 cán bộ chiến sĩ thi hành lệnh khám xét khẩn cấp chỗ ở.
Triệu tập làm việc với 19 đối tượng có liên quan tại thành phố Đồng Hới.
Huyện Bố Trạch và huyện Tuyên Hóa.
Bước đầu xác định tổng số điểm giao dịch qua mạng internet để đánh bạc.
Trong thời gian từ đầu tháng 9 đến nay là khoảng 80 tỷ đồng.
Tăng vật thu giữ gồm 114,3 triệu đồng, 21 điện thoại di động.
Máy tính các loại, hai xe ô tô và gần 1 trang tài liệu.
Thể hiện hoạt động đánh bạc qua mạng internet.
Đây là nhóm đối tượng hoạt động phạm tội với nhiều phương thức thủ đoạn tinh vi.
Thông qua mạng xã hội nhận tài khoản đánh bạc cấp master.
Thực hiện truy cập đánh bạc trên các tên miền agbóng88com.
Va88pro com, viva88 net v v và giao dịch chuyển nhận tiền qua tài khoản ngân hàng.
Quá trình đấu tranh đã thu thập các tài liệu, dữ liệu điện tử.
Thể hiện hoạt động của hàng chục tài khoản đại lý và hàng trăm tài khoản thành viên.
Của các đối tượng đánh bạc đã sử dụng.
Cơ quan điều tra đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án và hoàn thiện hồ sơ để xử lý.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, Nguyễn Hữu Trung.
Trú tại phường Tây Lộc, tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế tạm giữ hình sự.
Trước đó vào ngày 28 tháng 10, công an phường Tây Lộc kiểm tra hành chính đột xuất.
Tại số nhà 30 đường Thanh Lam Bồ.
Phát hiện Trung cùng với Nguyễn Văn Thuận, Nguyễn Ngọc Quang cùng trú tại tp Huế.
Liên quan đến ma túy, thu giữ 9 viên nén màu hồng và một số dụng cụ sử dụng ma túy.
Qua kiểm tra nhanh, Trung và Thuận dương tính với ma túy.
Vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế tiếp tục điều tra mở rộng.
Tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng, Trần Tiến Dũng 32 tuổi.
Trú tại xã An Ninh, huyện Chư Quynh vừa bị phòng an ninh điều tra công an tỉnh Đắk Lắk ra quyết định khởi tố.
Trước đó, lực lượng công an tỉnh Đắk Lắk tiến hành kiểm tra quán bar Monaco ở phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Phát hiện dưới gầm ghế của Dũng đang ngồi có một khẩu súng và 25 viên đạn.
Dũng khai nhận súng và số đạn trên là của mình.
Kết quả giám định của phân viện khoa học hình sự tại thành phố Đà Nẵng thì khẩu súng trên là súng tự chế.
Nhưng có khả năng gây sát thương, nguy hại cho tính mạng con người, thuộc loại vũ khí quân dụng.
Lực lượng bộ đội biên phòng phối hợp với lực lượng công an vừa bắt giữ vụ vận chuyển pháo lậu từ Lào về Việt Nam qua đường tiểu ngạch.
Trước đó vào chiều ngày 31 tháng 10, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo phối hợp với các lực lượng của biên phòng Quảng Trị và công an xã Tân Thành.
Mật phục tại khu vực đường mòn thuộc thôn Bích La Đông, xã Tân Thành, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Phát hiện bà Bùi Thị Lân trú tại huyện Hướng Hóa điều khiển xe máy chở theo hai túi đen.
Bên trong có chứa 38 hộp pháo lậu.
Bà Lân khai nhận vận chuyển thuê cho một người đàn ông không rõ danh tính để lấy tiền công và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.